Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới của Truyền hình Nhân dân. Mở đầu chương trình,
Tuấn Hiệp xin chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả, tràn đầy niềm vui.
Còn bây giờ sẽ là nội dung chính của chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu chương trình là thông tin về việc tăng thời hạn cho vay vốn đối với hộ mới thoát nghèo lên tới 10 năm.
Đây là đề xuất của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại dự thảo quyết định sửa đổi, bổ sung một số điều của quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với hộ mới thoát nghèo.
Theo quyết định 28 năm 2015, thời hạn cho vay do Ngân hàng Chính sách Xã hội và hộ mới thoát nghèo thỏa thuận trên cơ sở chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của khách hàng, nhưng không quá 5 năm.
Về quy định này, dự thảo đề xuất sửa đổi như sau.
Thời hạn cho vay do Ngân hàng Chính sách Xã hội và hộ mới thoát nghèo thỏa thuận trên cơ sở chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của khách hàng, nhưng không quá 10 năm.
Như vậy, thời hạn cho vay được đề xuất tăng lên gấp đôi từ 5 năm lên tới 10 năm.
Tỉnh Hà Giang là điểm nóng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Vì thế năm nay, tỉnh Hà Giang đã xác định là nhiệm vụ chính trị quan trọng cần tiếp tục siết chặt công tác thanh tra, kiểm tra, bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Ngày 14 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã làm việc và đánh giá cao công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại tỉnh Hà Giang.
Tỉnh cần xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Triển khai nghiêm túc từ công tác chỉ đạo đến tổ chức thực hiện, giao và xác định rõ trách nhiệm cho từng thành viên cụ thể ở các khâu kỳ thi, bảo đảm đúng quy trình nghiệp vụ tổ chức thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại tỉnh Hà Giang dự kiến có hơn 5.600 thí sinh ở 29 điểm thi trên 11 huyện, thành phố.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đã có buổi làm việc với tỉnh Yên Bái về công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Yên Bái tổ chức một hội đồng thi với 27 điểm thi, có 322 phòng thi, hơn 7.400 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong 5 năm qua, các cấp ủy tỉnh Đồng Nai đã thi hành kỷ luật 16 tổ chức đảng và gần 1.700 đảng viên vi phạm.
Đó là thông tin tại hội nghị tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng nhiệm kỳ 2015-2020 được Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức vào chiều hôm qua ngày 14 tháng 7.
Các nội dung vi phạm chủ yếu là về chính sách dân số, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chấp hành chưa nghiêm nghị quyết, chỉ thị của Đảng và những điều đảng viên không được làm, phẩm chất đạo đức lối sống, cố ý làm trái, tham nhũng.
Trong đó 49 trường hợp bị xử lý hình sự, 299 trường hợp xử lý hành chính.
Qua kiểm tra cũng cho thấy một bộ phận cán bộ đảng viên còn xem nhẹ tính tiên phong, gương mẫu, thiếu rèn luyện tu dưỡng dẫn đến vi phạm.
Nhân dịp này, một số tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác kiểm tra, giám sát trong 5 năm qua đã được lãnh đạo tỉnh Đồng Nai tặng bằng khen.
Hướng tới Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, với mong muốn chung tay chăm sóc sức khỏe cộng đồng, vừa qua Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị đã tổ chức khám, phát thuốc miễn phí và tặng quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên được Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp tổ chức.
Gần 1.800 các đối tượng chính sách thuộc các quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được các bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội khám bệnh, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí.
với số tiền hơn 40 triệu đồng. Mới đây, đại diện lãnh đạo Bộ Công an, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tổ chức trao tặng 30 tỷ đồng.
Cho huyện biên giới Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên để làm mới, sửa chữa 615 căn nhà cho hộ nghèo.
Đây là việc làm tình nghĩa, ủng hộ chủ trương kêu gọi vận động làm nhà ở.
Tặng hộ nghèo do Đảng ủy Bộ Công an phát động.
Trong số 615 hộ được hỗ trợ, có 587 hộ làm nhà mới hoàn toàn.
Được hỗ trợ 50 triệu đồng một hộ để làm nhà ba cứng, mái khung nền.
Với tổng diện tích 36 m hai bằng nhà tôn, khung tôn và nền láng xi măng.
Còn lại 28 nhà sửa chữa sẽ được hỗ trợ tối đa 15 triệu đồng một hạng mục một nhà.
Triển khai từ đầu tháng 7 năm 2020 đến nay.
Toàn huyện Nậm Pồ đã hoàn thiện 25 nhà cho đồng bào nghèo phấn đấu đến 30 tháng 8.
Sẽ hoàn thành 100% số nhà làm mới, sửa chữa.
Đắk Lắk là một trong những địa phương chưa ghi nhận ca mắc COVID-19.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch vẫn phải bảo đảm ở thời điểm hiện tại.
do vậy chiều ngày mười bốn
4 tháng 7, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã đi kiểm tra các khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Do quân đội quản lý trên địa bàn tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk hiện có 3 cơ sở cách ly tập trung do Ủy ban Nhân dân tỉnh thành lập.
Ba cơ sở cách ly tập trung với khả năng tiếp nhận gần 5.400 người.
Do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh chủ trì triển khai.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn công tác cũng đánh giá cao năng lực của cán bộ.
Chiến sĩ được giao trọng trách thực hiện công tác cách ly khi đội ngũ này nắm rất vững về tình hình dịch bệnh.
Và xử lý các tình huống y tế, bảo đảm yêu cầu về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong trường hợp được Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín giao tiếp nhận cách ly công dân Việt Nam.
Về nước tránh dịch covid mười chín, tỉnh Đắk Lắk sẵn sàng đón nhận, cách ly và điều trị cho công dân.
bộ đội biên phòng tỉnh lạng sơn được tiếp nhận một trăm linh ba đồng chí vô một trăm linh học viên
ba cán bộ học viên biên phòng đến thử nghiệm
Ba cán bộ học viên biên phòng đến thực tập và tham gia phòng chống dịch COVID-19 tại 11 đồn biên phòng trên tuyến biên giới của tỉnh.
Các cán bộ học viên tham gia thực tập lần này sẽ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ tại các lán chốt trên biên giới.
Để hưởng ứng Ngày Kỹ năng Thanh niên Thế giới theo phát động của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Vừa qua tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Phát triển và công nhận trình độ kỹ năng nghề cho thanh niên trong thời kỳ mới.
Tại hội thảo, các đại biểu tham gia đã dựa trên cơ sở thực tiễn của Việt Nam.
Đồng thời lĩnh hội mô hình kinh nghiệm của quốc tế.
Đề xuất nhiều giải pháp phát triển kỹ năng nghề cho thị trường lao động của Việt Nam trong tình hình mới.
Theo các đại biểu, phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên người lao động không chỉ là vấn đề giáo dục.
Xã hội, còn nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, tăng năng suất lao động.
Việc này đặc biệt có ý nghĩa với quốc gia có năng suất lao động còn thấp như Việt Nam.
Việt Nam cần phải tập trung phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên theo xu hướng.
Năng lực nhận thức, năng lực thích nghi, năng lực ứng xử nghề nghiệp và giá trị năng lực học tập suốt đời.
Dựa vào kỹ năng nghề theo khung trình độ kỹ năng nghề quốc gia.
Cũng tại sự kiện, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã công bố quyết định 10 đại sứ kỹ năng nghề đầu tiên của Việt Nam.
Tối qua ngày 14 tháng 7, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2020 do báo Nhân dân.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm phối hợp tổ chức.
Đã khai mạc tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, tp Hồ Chí Minh.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 thu hút 178 vận động viên.
Đến từ 19 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Giải năm nay quy tụ các tay vợt đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá.
Là giải đấu có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn đỉnh cao Việt Nam.
Góp phần phát triển phong trào bóng bàn rộng rãi trên cả nước.
Đồng thời, nhằm phát hiện và tuyển chọn vận động viên dự đội tuyển quốc gia.
Chuẩn bị cho SEA Games 31 và các giải đấu bóng bàn quốc tế.
Công tác tổ chức nó càng chuyên nghiệp hơn và nó thực sự là một cái sân chơi đỉnh cao.
Cho các vận động viên.
Sức hút của giải bóng bàn toàn quốc nhân dân nó tạo ra cái động lực rất lớn cho phong trào bóng bàn của Việt Nam trong thời gian vừa qua. Môn bóng bàn.

Chúng ta đã chuẩn bị cho SEA Games 31 nên là cái giải đấu này ban tổ chức kỳ vọng.
Là chúng ta sẽ phát hiện được nhiều vận động viên, vừa là để tập trung cho đội tuyển.
Và cũng có tạo điều kiện cho một số vận động viên trẻ.
Sau lễ khai mạc là một loạt các trận đấu sôi nổi ở nội dung đơn nam và đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 diễn ra từ nay đến hết ngày 19 tháng 7.
Tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện giải ngân vốn đầu tư công đạt hơn 34% kế hoạch.
Tỷ lệ đạt cao hơn so với cùng kỳ.
Trên cơ sở đó, thành phố đã tập trung chỉ đạo các giải pháp đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, phấn đấu đến giữa tháng 10 đạt 80% kế hoạch.
Thành phố đề ra một số giải pháp cụ thể như tăng cường vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu.
Xem việc thúc đẩy giải ngân kế hoạch đầu tư công là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của năm 2020.
Lập danh mục dự án trọng điểm.
Phân công lãnh đạo chịu trách nhiệm theo dõi tiến độ, đôn đốc.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn cho từng trường hợp cụ thể.
Thanh toán cho các dự án khi có đủ điều kiện giải ngân trong thời hạn 4 ngày làm việc.
Đến ngày 31 tháng 7, giải ngân đạt từ 60% đến 70%, đến ngày 15 tháng 10 đạt 80%.
Các sở ngành địa phương rà soát các quy định liên quan đến xây dựng.
Các thủ tục về thẩm định, phê duyệt thiết kế, dự toán.
Theo hướng đẩy mạnh phân cấp, rút ngắn thời gian, thủ tục.
Nhằm nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư công, góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế.
Đến nay, thành phố đã giải ngân được 14.297 tỷ đồng trên 41.691 tỷ đồng kế hoạch vốn đã giao.
Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Lai Châu đã thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình nguồn vốn tín dụng chính sách trên địa bàn, đặc biệt chương trình cho vay nhà ở xã hội.
Chương trình này đã giúp cho hàng trăm hộ gia đình được sống trong ngôi nhà mới.
Góp phần ổn định cuộc sống và bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Với những người thu nhập thấp, hộ nghèo, cận nghèo ở khu vực đô thị.
Người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp, cán bộ, công chức, viên chức trong cơ quan.
Đơn vị hành chính nhà nước, lực lượng quân đội, công an.
Thì gói vay gói nhà ở xã hội theo nghị định 100 của chính phủ.
Thực sự là chiếc phao cứu sinh giúp họ có được căn nhà mơ ước, ổn định cuộc sống.
Nhờ có cái nguồn kinh phí này thì chúng tôi mới làm được cái nhà để mà ổn định.
Chỗ ở, sau đó là để phát triển kinh tế rồi nuôi con cái ăn uống, ăn học đến nơi đến chốn được.
Chứ còn nếu mà đúng ra thì nếu mà các nguồn ngân hàng khác cho vay thời gian ngắn quá.
Nếu mà lãi suất nó cao thì nó thật là như bản thân chúng tôi là cũng không chịu.
Sau hơn 3 năm triển khai, Ngân hàng Chính sách và Xã hội chi nhánh huyện Phong Thổ.
Triển khai cho 32 hộ gia đình vay với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Toàn tỉnh Lai Châu là 273 hộ với gần 100 tỷ đồng.
Chương trình cho vay nhà ở xã hội đã giúp.
Đồng bào cán bộ công chức, viên chức có thu nhập thấp trên địa bàn.
Ổn định cuộc sống, yên tâm làm việc, lao động sản xuất, phát triển kinh tế và nâng cao đời sống tinh thần.
Hiện nay thì cái nhu cầu của bà con nhân dân về cái nguồn vốn này thì cũng rất là lớn.
Và hiện nay thì cũng rất là mong muốn được chính phủ.
Như Ngân hàng Chính sách Trung ương tạo điều kiện thuận lợi.
Cũng là chuyển thêm cái nguồn vốn này để Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Lai Châu.
Tiếp tục được cho vay đối với những hộ.
Có nhu cầu đủ điều kiện vay vốn theo cái chương trình cho vay nhà ở xã hội theo Nghị định 100.
Để phát huy hiệu quả vốn vay.
Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Triển khai thực hiện tuyên truyền, phổ biến công khai các nội dung về cho vay nhà ở xã hội.
Tiếp tục thống kê, ra soát, nắm bắt nhu cầu vay vốn của người dân để lập danh sách cân đối nguồn vốn.
Thưa quý vị, phản hồi thông tin của truyền hình nhân dân.
Và các cơ quan báo chí về việc để xảy ra sai sót trong xác nhận đối tượng hộ cận nghèo.
Để hưởng chính sách hỗ trợ dịch bệnh COVID-19 gây bức xúc trong nhân dân.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã phát văn bản chỉ đạo các địa phương kịp thời chấn chỉnh.
Và đẩy nhanh tiến độ thực hiện nghị quyết 42 của Chính phủ và quyết định 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố phải tập trung chỉ đạo quyết liệt các phòng ban.
Các xã phường, thị trấn đẩy nhanh tiến độ thực hiện chính sách.
Hoàn thành chậm nhất trong tháng 7 năm 2025.
Đồng thời công khai, minh bạch, tuyệt đối không để lợi dụng trục lợi chính sách.
Chấn chỉnh kịp thời những sai sót và xử lý nghiêm khắc các trường hợp cố tình vi phạm.
Địa phương nào còn để xảy ra sai phạm và chậm tiến độ thực hiện.
Thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau 3 ngày tiến hành kiểm đếm, phân loại, lực lượng chức năng đã thống kê được gần 160.000 sản phẩm.
Trong kho chứa hàng rộng hơn 10.000 m hai mà trước đó Tổng cục Quản lý thị trường phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phát hiện tại Lào Cai.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai cho biết kết quả kiểm đếm được tổng số hàng hóa tạm giữ.
Tại kho hàng địa chỉ số 145 đường Hoàng Diệu, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai là 237 mặt hàng.
Với hơn 158.000 sản phẩm.
Số hàng hóa này bao gồm giày dép, quần áo, ba lô, túi xách, ví nữ, dây lưng, kính mắt và đồng hồ.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện chủ hàng hóa của kho hàng vẫn chưa có mặt để làm việc với các cơ quan chức năng.
Bắt đầu từ 8 giờ 15 phút tối ngày 13 tháng 7, hàng chục người dân hai xã Nam Sơn và Hồng Kỳ.
Thuộc huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã căng lều bạt ngăn xe rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Nguyên nhân được cho là những ngày gần đây nắng nóng, mùi hôi thối từ bãi rác.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Ngoài ra còn do thành phố chậm chi trả đền bù giải phóng mặt bằng.
Di rời các hộ dân sống xung quanh bãi rác.
Trưa ngày 14 tháng 7, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng chục hộ dân vẫn tập trung gần trục đường chính dẫn vào khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn.
Lều bạt, bình nước, thức ăn đều được người dân chuẩn bị để thực hiện việc chặn xe vào bãi rác.
Hàng trăm xe chở rác buộc phải quay đầu đưa rác về khu xử lý chất thải Xuân Sơn.
Sơn Tây hoặc dừng đỗ ngay ven đường vì không thể vào bãi rác.
Giờ dân cũng khổ, thấy hôm nào mà nó mùi hôi thối như thế thì mình cũng phải ra.
Để mình chặn lại bớt lại cho nó bớt mùi hôi thối lại.
Tôi đã nhiều lần tôi phải cho con tôi, cháu tôi đi, cho các cháu tôi nó quá nhỏ.
Đứa cháu nội tôi phải cho hết đi ra trọ. Giờ chạy hết còn độc hai ông bà.
Theo thông báo, đến hết quý 2 năm 2020.
Thành phố Hà Nội phải hoàn tất chi trả tiền đền bù hơn 500 mét đất giải phóng mặt bằng xung quanh bãi rác.
Nhưng đến nay, nhiều diện tích đất ở, đất ao vườn chưa được đền bù nên hàng trăm hộ dân vẫn chưa thể di rời.
Cuối năm 2018 là cho người dân trong vùng ảnh hưởng từ 0 đến 500 mét là di rời khỏi ra như.
Năm nay chuẩn bị bước sang năm 2021 rồi, vẫn chưa thấy cái gì cả.
Mong các cấp lãnh đạo là sớm di dời cho người dân trong vùng ảnh hưởng.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, do khó khăn trong việc xác nhận.
Nguồn gốc đất, hiện tại còn gần 60 ha đất nông nghiệp chưa thực hiện việc bồi thường hỗ trợ.
Nhiều diện tích sắp tới, địa phương mới trình hội đồng thẩm tra và tổ chức công khai lấy ý kiến của nhân dân.
Mặc dù thì về cái chính sách thì đã vận dụng tối đa các quy định của pháp luật cũng như là những cái chính sách khác để hỗ trợ.
Đảm bảo ổn định đời sống người dân. Tuy nhiên về mặt thực tế thì theo cái quan điểm người dân thì nó đang.
Nó chưa phù hợp. Nếu mà với cái mức giá đền bù như vậy thì khi mà dân di chuyển thì cũng không.
Đảm bảo cuộc sống. Thì nội dung này thì về phía xã cũng đã ghi nhận và cũng đã có báo cáo xuống huyện.
Hiện chính quyền huyện Sóc Sơn đã vào cuộc gặp gỡ, đối thoại, vận động nhân dân giải tán.
Để không gây ảnh hưởng đến việc vận chuyển rác đến khu xử lý. Ngoài ra, để tránh ùn ứ rác khu vực nội.
Thành, công ty môi trường đô thị đã có báo cáo hỏa tốc đề nghị cho phép phân luồng tiếp nhận rác về khu.
Xử lý chất thải Xuân Sơn, Sơn Tây, Hà Nội trong thời gian ngừng tiếp nhận rác ở bãi Nam Sơn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý trong chuyên mục.
Điểm báo của chúng tôi.
Mở đầu là thông tin trên báo Lao động, mưa lớn ở Lai Châu, nhiều tuyến đường.
Vào Google, gõ nội dung mua chứng minh nhân dân sẽ có hàng loạt địa chỉ làm chứng minh nhân dân giả cho khách lựa chọn.
Bên cạnh đó, các đầu nậu chuyên cung cấp đồ cũ cho những người bán chợ trời cũng cung cấp chứng minh nhân dân cũ rơi rớt để bán lại cho khách.
Và trên thực tế, cũng chính từ lỗ hổng của khâu đầu vào và công tác hậu kiểm lỏng lẻo của cơ quan chức năng.
Nhiều đối tượng lập công ty địa chỉ ma, nhặt giấy chứng minh nhân dân lập công ty để gây án.
bên cạnh đó các đầu nậu chuyên cung cấp đồ cũ cho những người bán chợ trời cũng cung cấp chứng minh nhân dân rơi rớt để bán lại cho khách
Từ ngày 1 tháng 7, ngành điện cũng trang bị thêm hai tính năng kiểm soát mới trong hệ thống thông tin khách hàng để bảo đảm không lặp lại những sai sót trên.
Trong 6 tháng đầu năm có 130 doanh nghiệp phát hành trái phiếu với giá trị phát hành thành công là hơn 156.000 tỷ đồng, đạt gần 70% so với giá trị đăng ký chào bán.
Các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp bất động sản là hai nhóm phát hành trái phiếu nhiều nhất.
Mặc dù một số bộ ngành nhận định đã có đầy đủ cơ sở pháp lý để quản lý các loại hình bất động sản này, tuy nhiên Bộ Công an cho rằng thực tế việc đầu tư xây dựng quản lý còn đang gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Các văn bản chưa giải quyết được, hiện chưa có quy định về hồ sơ dự án, giấy tờ về nghiệm thu xây dựng cơ sở hạ tầng kỹ thuật, quy định về quản lý, vận hành căn hộ, tòa nhà hỗn hợp thiếu chặt chẽ, chưa có vai trò của chủ đầu tư, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Điểm mới của dự thảo là nhà đầu tư nước ngoài có thể tham gia nhiều hơn vào thị trường bán lẻ xăng dầu nhưng không được sở hữu quá 35% vốn. Tỷ lệ này nhằm bảo đảm nhà đầu tư nước ngoài không được quyền phủ quyết các vấn đề trong điều hành hoạt động doanh nghiệp. Mặt khác, tỷ lệ này giúp doanh nghiệp trong nước vừa có vốn, có công nghệ và nâng cao năng lực quản trị.
Theo ILO, thu nhập bình quân tháng của người lao động ở mức 5,2.
Triệu đồng, giảm 5,1%. Trong đó người lao động phi chính thức bị giảm thu nhập 8,4% và lao động chính thức ở Việt Nam giảm 4,7% thu nhập so với cùng kỳ năm 2019. Quý 2 năm nay cũng chứng kiến tỷ lệ thất nghiệp cao nhất trong vòng 10 năm qua ở mức 2,73%, trong đó tỷ lệ thất nghiệp cao nhất ở nhóm lao động có trình độ thấp.
Tại bảng xếp hạng top 10 thương hiệu thu hút nhất trên kênh Facebook tại thị trường Việt Nam, fanpage FPT Shop chiếm ở.
Thứ nhất với tổng lượng tương tác khoảng hơn 7,3 triệu. Xếp sau FPT Shop trong top 10 lần lượt là những cái tên Lazada, Shopee, Foody, Cà phê F, Samsung. Còn tại top 10 thương hiệu thu hút nhất trên kênh Instagram, đứng vị trí số 1 là thương hiệu Shopee, tiếp theo là Libe Workshop, Now.vn. Báo cáo.
Tài chính của Vietnam Airlines mới đây cho biết, ước tính doanh thu năm nay sẽ sụt giảm 50.000 tỷ đồng, dự kiến lỗ 15.000 tỷ đồng và doanh nghiệp sẽ rơi vào tình trạng mất thanh khoản từ tháng 8 tới đây nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước với vai trò là chủ sở hữu vốn.
Hãng hàng không quốc gia cũng đã đề xuất chính phủ sẽ hỗ trợ gói tài chính 12.000 tỷ đồng, trong đó vốn vay lãi suất thấp ít nhất là 4.000 tỷ đồng.